Chiều ngày 22 tháng 6 tại thủ đô Bangkok của Thái Lan, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và các nhà lãnh đạo ASEAN đã tham dự phiên họp toàn thể Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 34 do Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha, Chủ tịch ASEAN năm 2019 chủ trì.
Hội nghị diễn ra trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực có nhiều biến động, chủ nghĩa bảo hộ thương mại, cạnh tranh nước lớn tăng lên và cuộc cách mạng công nghệ 4.0 đang tác động mọi mặt đời sống.
Trên tinh thần chủ đề tăng cường quan hệ đối tác vì sự phát triển bền vững, các nhà lãnh đạo ASEAN đã tập trung thảo luận, định hướng và biện pháp hướng tới xây dựng một cộng đồng ASEAN bền vững vì người dân.
Với vai trò chủ tịch kế nhiệm ASEAN, phát biểu tại phiên toàn thể, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chia sẻ, đánh giá cao chủ đề và những ưu tiên do Chủ tịch ASEAN 2019 Thái Lan đề xuất.
Thủ tướng nhấn mạnh, ASEAN cần đặt ưu tiên hàng đầu, tiếp tục củng cố đoàn kết, gắn kết nội khối, phát huy vai trò trung tâm và hiệu quả của các cơ chế khu vực do ASEAN chủ trì và dẫn dắt.
ASEAN cần đẩy mạnh liên kết kinh tế nội khối, tận dụng hiệu quả các cam kết và thỏa thuận đã ký, sớm hoàn tất đàm phán hiệp định đối tác kinh tế toàn diện khu vực.
Tạo môi trường kinh doanh thông thoáng, nâng cao năng lực ứng phó với các cơ hội và thách thức của cách mạng công nghệ 4.0 và chú trọng kết nối và phát triển các mạng lưới trung tâm công nghệ 4.
Thủ tướng cũng đề nghị ASEAN tiếp tục thúc đẩy hợp tác trong các lĩnh vực mang lại lợi ích thiết thực cho người dân, đẩy mạnh cải cách thể chế và nâng cao hiệu quả bộ máy hoạt động của ASEAN.
thủ tướng cũng đề nghị asean tiếp tục thúc đẩy hợp tác trong các lĩnh vực mang lại lợi ích thiết thực cho người dân để mệnh cải cách thể chế và nâng cao hiệu quả bộ máy hoạt động của asean